Thưa quý vị, sáng nay, đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự và chúc Tết Công an tỉnh Hà Nam.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Hà Nam báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Của lực lượng công an Hà Nam năm 2023.
Theo đó, năm 2019, các lực lượng công an Hà Nam đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng tham mưu giúp các cấp ủy Đảng.
Chính quyền huy động được sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đặc biệt, đã phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an đảm bảo an ninh an toàn Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2022.
Tại chùa Tam Trúc, Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã biểu dương đánh giá cao.
Những thành tích toàn thể cán bộ chiến sĩ công an Hà Nam đã đạt được trong năm 2023.
Đồng chí nhấn mạnh, cán bộ chiến sĩ công an Hà Nam cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, chấp hành nghiêm chế độ trực ban, trực chiến đấu, huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh chấn áp mạnh các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Góp phần cùng các lực lượng bảo vệ cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Cùng ngày, đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến chúc Tết.
Và kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự tại Công an tỉnh Ninh Bình.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Ninh Bình đã báo cáo nhanh với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác kết quả công tác của Công an tỉnh Ninh Bình.
Trong thời gian qua, đồng thời báo cáo kế hoạch và triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã chúc mừng và đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Ninh Bình.
Trong việc giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh, tạo môi trường thuận lợi cho đầu tư phát triển.
Đồng chí nhấn mạnh, năm 2020, tình hình trong nước và thế giới tiếp tục có những biến động.
Vì vậy, Công an tỉnh Ninh Bình cần chủ động kiểm soát, nắm chắc tình hình, triển khai đồng bộ các phương án, kế hoạch, biện pháp nghiệp vụ.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, phòng chống các hành vi vi phạm về pháo.
Tập trung tấn công trấn áp các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen và tội phạm kinh tế.
Đảm bảo tuyệt đối cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, Thứ trưởng Bùi Văn Nam gửi lời chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Và mong rằng cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Ninh Bình vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Góp phần phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Hôm nay ngày 21 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm hỏi, động viên gia đình Trung úy Nguyễn Phạm Thành Nhân, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hóc Môn.
Thành phố Hồ Chí Minh hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ.
Rạng sáng ngày 31 tháng 12 năm 2019, Trung úy Nhân cùng đồng đội thuộc tổ công tác 363 của Công an huyện Hóc Môn trong.
Khi tuần tra xử lý vi phạm đã bị hai đối tượng có hành vi điều khiển mô tô tụ tập thành đoàn.
Rồi phóng với tốc độ cao tông thẳng vào đồng chí Nhân khiến đồng chí Nhân bị ngã.
Do chấn thương sọ não, đồng chí Nhân đã tử vong sau đó.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình Trung úy Nhân.
Khẳng định sự hy sinh của Trung úy Nhân là tấm gương dũng cảm vì nước quên thân, vì dân phục vụ, đấu tranh với các loại tội phạm.
Thứ trưởng cũng mong chính quyền địa phương cùng công an thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chính sách hỗ trợ cho gia đình đồng chí.
Và sớm hoàn thành thủ tục để đề xuất công nhận liệt sĩ cho Trung úy Nhân.
Sự ra đi của đồng chí Nhân đã để lại nỗi đau, sự thương tiếc to lớn cho gia đình.
Đồng chí Nhân là người con hiếu thảo, là người chồng thương vợ.
Cô Võ Thị Nhiệp, 62 tuổi, mẹ của Trung úy Nhân, bàng hoàng, không nghĩ con mình đã mất.
Tết này, gia đình cô đã mất một người con.
Sự ra đi của đồng chí Nhân còn nhiều dang dở về công việc, ý chí phấn đấu và đứa con mới hình thành được 6 tháng tuổi trong bụng mẹ, chưa biết mặt cha.
Chị Phạm Thị Phương Loan, vợ Trung úy Nhân vẫn còn nhiều day dứt và thương chồng vô bờ bến.
Anh chưa biết đứa con là trai hay gái.
Tôi rất là mong muốn con tôi phải nên đi đến.
Đi đến đích của mình, đến cái ngành nghề của mình đã chọn.
Phải làm tốt một người con người tốt.
Ngày xưa ba tôi cũng là liệt sĩ.
Và sau khi tôi không ngờ đến ngày hôm nay tôi cũng lại là làm cha làm mẹ của liệt sĩ như vậy.
Tự hào thì rất là tự hào rồi.
Những lúc đơn độc một mình buồn buồn lại nhớ tới cô.
Nửa đêm mình nghe điện thoại, thấy số điện thoại là em tưởng là bữa nay không đi làm.
Tôi kêu mở cửa.
Nhưng mà không ngờ.
Tự hào khi mà anh mất đi mà mọi người ai cũng thương tiếc.
Nói chung là sau này con nó cũng sẽ tự.
Không gì bù đắp được với nỗi đau mất mát.
Người con yêu quý, người chồng trong gia đình.
Sự mất đi vĩnh viễn người đồng chí đồng đội thân yêu.
Sự hy sinh của anh để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân, bảo vệ Tổ quốc.
Và như là một động lực, một sức mạnh cho những đồng đội của anh.
Sẽ phấn đấu hơn nữa để hoàn thành nhiệm vụ tốt hơn.
Để xứng đáng là những người chiến sĩ công an nhân dân Việt Nam.
Sáng nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cùng lãnh đạo các đơn vị chức năng.
Đã đến Bệnh viện Bà Rịa thăm hỏi Trung úy Nguyễn Đắc Nghĩa.
Cán bộ công an thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức bị thương trong lúc làm nhiệm vụ.
Công an tỉnh đã ân cần thăm hỏi động viên Trung úy Nguyễn Đắc Nghĩa.
Yên tâm điều trị thương tích, mong đồng chí Nghĩa nhanh chóng ổn định sức khỏe.
Tiếp tục công tác phục vụ nhân dân.
Trước đó sáng ngày 20 tháng 1, thực hiện nhiệm vụ do chỉ huy công an thị trấn Ngãi Giao giao.
Trung úy Nguyễn Đắc Nghĩa cùng một thành viên ban bảo vệ dân phố.
Đến gặp Lê Hoàng, 35 tuổi, trú tại thị trấn Ngãi Giao.
Để mời đối tượng đến cơ quan công an làm rõ vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Sau khi nghe Trung úy Nghĩa truyền đạt nội dung, Hoàng lấy lý do vào nhà mặc áo.
Linh đã lấy một cây đao rồi bất ngờ chém vào vùng bụng Trung úy Nghĩa gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, đối tượng chạy vào nhà đóng cửa cố thủ bên trong.
Lực lượng chức năng đến nhà Hoàng để vận động nghi can này ra đầu thú.
Tuy nhiên, cả Hoàng và người thân của y không hợp tác, buộc lực lượng công an phải sử dụng các biện pháp công tác trấn áp.
Hoàng là đối tượng nghiện ma túy đang được quản lý giáo dục tại địa phương.
Chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ phát động.
Toàn lực lượng công an tỉnh học tập gương hy sinh anh dũng của ba đồng chí.
Lệnh phát động được truyền hình trực tiếp đến công an các địa phương trong tỉnh.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy, Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân đã anh dũng hy sinh.
Sự hy sinh của các anh đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Để khắc ghi truyền thống quý báu đó, Công an tỉnh Đồng Nai phát động toàn lực lượng.
Học tập tấm gương dũng cảm của ba đồng chí đã vì kỷ cương phép nước.
Vì bình yên cuộc sống của nhân dân mà hy sinh quên mình.
Đây là nguồn động lực thôi thúc cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nói chung.
Và Công an Đồng Nai nói riêng tiếp tục phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Sáng.
Công an tỉnh Lào Cai tổ chức phát động học tập gương anh dũng hy sinh của các liệt sĩ công an nhân dân.
Trong khi làm nhiệm vụ tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tại lễ phát động, lãnh đạo Công an tỉnh Lào Cai đã khái quát lại vụ việc xảy ra.
Tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội, đồng thời bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn.
Trước sự anh dũng hy sinh của ba liệt sĩ.
Đại tá Nguyễn Huy Thịnh, Đại úy Phạm Công Huy và Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân.
Để bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn trước sự hy sinh anh dũng của ba đồng chí.
Cũng như phát huy truyền thống tương thân tương ái cao đẹp của dân tộc và lực lượng công an nhân dân.
Tại lễ phát động, các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo các đơn vị.
Cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Lào Cai tự nguyện quyên góp.
Ủng hộ nhằm giúp đỡ động viên gia đình và thân nhân của ba đồng chí hy sinh.
Những ngày này, lực lượng công an trên cả nước tiếp tục tổ chức nhiều hoạt động.
Thăm hỏi chúc Tết, tặng quà các gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng như chính quyền địa phương trên địa bàn.
Công an tỉnh Quảng Nam đã đến thăm hỏi, tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Do công an tỉnh nhận phụng dưỡng.
Tại đây, đoàn đã ân cần thăm hỏi tình hình sức khỏe.
Đời sống tinh thần của các mẹ, đồng thời chúc các mẹ đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Đầm ấm, vui tươi bên con cháu.
Mong muốn các mẹ khỏe mạnh, sống vui, trường thọ là tấm gương sáng cho các thế hệ con cháu.
Và nhân dân trong vùng noi theo, góp phần tích cực xây dựng quê hương đất nước.
Ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Hiện công an tỉnh Quảng Nam đang phụng dưỡng 18 mẹ Việt Nam anh hùng.
Công an tỉnh Hà Tĩnh cùng lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Lãnh đạo huyện Kỳ Anh đã đến tặng quà Tết cho hộ nghèo, đối tượng chính sách ở huyện Kỳ Anh.
Tại đây, đoàn đã đến thăm hỏi, tặng quà chúc Tết thân nhân liệt sĩ Trần Xuân Thảo, 90 tuổi.
Ở xã Lâm Hợp, thương binh Trần Hồng Minh, xã Kỳ Lạc và thương binh Phan Thanh Huần, xã Kỳ Lạc.
Cũng trong dịp này, lãnh đạo công an tỉnh Hà Tĩnh đã đến động viên chia sẻ với hai cháu bé.
Ở thôn Xuân Hà, xã Lâm Hợp, có bố mẹ cùng mất trong vụ tai nạn giao thông.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Công an tỉnh Đắk Lắk đã đến thăm tặng quà.
Và chúc Tết Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Đắk Lắk.
Và một số cơ sở thờ tự, chùa, tịnh xá trên địa bàn tỉnh.
Trong không khí nồng ấm, thân tình, gần gũi của những ngày xuân.
Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk cùng đoàn đã gửi những lời chúc đến các vị hòa thượng.
Tăng ni, các vị chức sắc cùng đồng bào tín đồ Phật tử một năm mới an lành, hạnh phúc, an khang thịnh vượng.
Đồng thời cũng trân trọng ghi nhận những đóng góp tâm sức của các vị hòa thượng chức sắc tôn giáo.
Và đông đảo tín đồ Phật tử thời gian qua trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đoàn kết xây dựng thôn buôn khu phố no ấm, bình yên, văn hóa.
Các vị hòa thượng tăng ni và các vị chức sắc tôn giáo cũng bày tỏ tâm nguyện của mình trong thời gian tới.
Sẽ tích cực bảo ban vận động đồng bào tín đồ Phật tử nêu cao tinh thần đoàn kết tôn giáo.
Đại đoàn kết dân tộc, góp sức vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng với cán bộ chính quyền các cấp xây dựng thôn buôn khu phố no ấm, bình yên văn hóa, tỉnh Đắk Lắk.
Ngày thêm ổn định và phát triển.
Những ngày Tết Nguyên đán, nhu cầu sử dụng máu trong cấp cứu và điều trị bệnh sẽ tăng cao.
Để có đủ lượng máu cung cấp cho các bệnh viện và dự trữ.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã ứng trực sẵn sàng hiến máu, hiến tiểu cầu dịp Tết.
Năm nào cũng vậy, vào dịp cuối năm và Tết Nguyên đán, các bệnh viện đều rơi vào tình trạng thiếu máu.
Từng ngày, từng giờ, người bệnh đang trông chờ những dòng máu nóng được chia sẻ từ cộng đồng.
Trong khi đó, lượng máu thu gom được tại thời điểm này rất khó khăn hơn bình thường.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức chương trình Xuân Hồng yêu thương.
Nhằm khắc phục tình trạng thiếu máu điều trị dịp Tết.
Chúng tôi đã tiếp nhận được 60 anh em chiến sĩ sẵn sàng dự bị, sẵn sàng hiến máu trong dịp Tết Nguyên đán này.
Với tình hình diễn biến phức tạp của bệnh sốt xuất huyết cũng như là tai nạn giao thông.
Các anh em chiến sĩ đã thành lập một đội hình 60 chiến sĩ sẵn sàng 24 trên 24 trong những ngày Tết.
Để sẵn sàng hiến máu, hiến tiểu cầu khi mà bệnh nhân cần.
Đây là một việc làm vô.
Cùng ý nghĩa thiết thực và cứu sống nhiều được bệnh nhân trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Có trên 60 đoàn viên là cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động đã tự nguyện tham gia chương trình.
Mỗi cán bộ chiến sĩ lấy mẫu xét nghiệm xác định nhóm máu, chất lượng máu.
Trong thời gian trước, trong và sau Tết, số cán bộ chiến sĩ trên được bố trí thường trực tại đội, sẵn sàng tham gia hiến máu.
Chúng tôi ngoài thực hiện nhiệm vụ.
Ứng trực để đảm bảo an ninh trật tự cho người dân vui xuân đón Tết trong những ngày Tết Canh Tý năm 2020.
Thì còn sẵn sàng thực hiện ứng cứu kịp thời những bệnh nhân không may mắc bệnh hiểm nghèo.
Những người bị tai nạn giao thông cần máu khi có yêu cầu của khoa huyết học Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Thông qua đó thì tôi thắm thêm hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng trong lòng nhân dân.
Những giọt máu nghĩa tình không chỉ đem lại sự sống cho nhiều người mà còn nhân rộng tình cảm.
Sự sẻ chia, tinh thần tương thân tương ái giữa con người với con người.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động ngoài làm nhiệm vụ bảo vệ người dân vui xuân đón Tết.
Còn mong muốn cung cấp một lượng lớn nhu cầu máu sạch, có chất lượng để cấp cứu.
Điều trị cho bệnh nhân những lúc cần truyền máu trong dịp.